Hãng hàng không quốc gia Việt Nam Vietnam Airlines vừa công bố triển khai bán vé không đồng trên đường bay giữa thành phố Hồ Chí Minh tới Kuala Lumpur, Malaysia, Singapore.
Chương trình áp dụng cho khách mua vé trong giai đoạn từ nay đến 30 tháng 9 năm 2020 và khởi hành trong giai đoạn từ nay đến 31 tháng 12 năm 2020.
Các mức giá trên chưa bao gồm thuế, lệ phí, có thể thay đổi theo tỷ giá tại thời điểm mua vé.
Đây là chương trình nằm trong các hoạt động kích cầu du lịch cùng Hiệp hội Du lịch Việt Nam và chung tay phát động các điểm đến quốc tế an toàn cho hành khách trong giai đoạn nửa đầu năm 2020.